Thưa quý vị, quý 1 năm 2024, GDP ước đạt 5,66%, đây là mức tăng cao nhất trong các quý 1 từ năm 2020 cho đến nay.
Trong đó, các động lực tăng trưởng truyền thống như xuất khẩu, đầu tư, tiêu dùng đều tăng tích cực và có đà phục hồi đồng đều.
Về phía cung, khu vực nông lâm ngư nghiệp, công nghiệp và xây dựng, dịch vụ có mức tăng tương đương 90% trước dịch.
Đây là kết quả đáng ghi nhận trong bối cảnh kinh tế thế giới giảm đà tăng trưởng.
Trong sự khởi đầu tích cực, xuất khẩu là điểm sáng khi tăng 17% so với cùng kỳ với mức xuất siêu 8,08 tỷ usd.
Đây là dấu hiệu đáng mừng trong bối cảnh thương mại toàn cầu suy giảm.
Doanh nghiệp này là một trong nhiều doanh nghiệp bắt đầu năm 2024 bằng sự bận rộn.
Vừa nâng cao công nghệ, vừa sản xuất đơn hàng mới, đóng góp một phần đẩy kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam tăng cao trong quý.
Chúng tôi cung cấp nhiều nhất về các sản phẩm.
Các ngành công nghiệp sản xuất ô tô, xe máy và máy bay như tàu thủy.
Hiện tại thì chúng tôi cung cấp rất nhiều cho các công ty sản xuất ô tô như là Hyundai Kefico.
Bridgestone, vendor của Toyota hoặc là hãng xe máy Yamaha.
Bên cạnh đó, Việt Nam tiếp tục là thỏi nam châm thu hút dòng vốn đầu tư nước ngoài.
Tổng vốn đăng ký cấp mới tăng cao, chiếm 77% tổng vốn FDI quý 1 và đóng góp trên 56% so với cùng kỳ năm trước.
Ta lại có cái lợi thế là ổn định.
Kinh tế, chính trị giữ được ổn định về bài toán vĩ mô và chúng ta nằm ở trong một cái cực tăng trưởng năng động ASEAN và Trung Quốc.
Do vậy là Việt Nam đã trở thành một cái điểm hút rất là mạnh đối với cả cái đầu tư FDI và những cái doanh nghiệp FDI đã và đang đầu tư tại các tỉnh thành như tôi đã nói vừa rồi.
Ví dụ như ở Thanh Hóa hay là ở Hải Phòng hay ở Bắc Giang đấy là một trong những doanh nghiệp đóng góp cái trụ cột và cái tăng trưởng cho ngành công nghiệp chế tạo và xây dựng trong thời gian vừa rồi.
Khu vực công nghiệp và xây dựng tăng trưởng tốt hơn dự kiến, đạt mức tăng trưởng cao nhất trong ba khu vực là 6,.
Chỉ số tồn kho của quý I có xu hướng giảm.
Các doanh nghiệp phần nào giảm bớt áp lực hàng tồn kho trong quý 2 và đẩy mạnh sản xuất ở các quý tiếp theo.
Có 3 trên 4 ngành công nghiệp đều tăng là công nghiệp chế biến chế tạo, sản xuất điện rồi là sản xuất nước.
Và một số cái ngành thì là cái trọng là cái ngành chủ lực xuất khẩu của.
Chúng ta trong thời gian qua thì năm ngoái thì tăng trưởng âm.
Thì năm nay thì đã có cái tăng trưởng tích cực trở lại như là nhóm ngành dệt may da giày hay là nhóm ngành điện tử.
Ở khu vực dịch vụ, các hoạt động thương mại diễn ra sôi động, du lịch phục hồi mạnh mẽ.
Quý 1, khách quốc tế đến Việt Nam đạt hơn 4,6 triệu người, tăng 72% so với cùng kỳ.
Sau Covid thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã thay đổi một loạt các chính sách.
Cũng như sự hỗ trợ của chính phủ như việc miễn thị thực hay là chúng ta đã giảm bớt được các cái khâu trung gian.
Thì giúp cho ngành du lịch phục hồi rất là nhanh.
Dù kết quả tăng trưởng ở một số lĩnh vực đã có dấu hiệu tích cực, nhưng trong nước vẫn hiện hữu nhiều khó khăn.
Khu vực doanh nghiệp vẫn đang phải đối mặt với áp lực tài chính, chi phí đầu vào ở mức cao.
Khả năng tiếp cận vốn tín dụng rất hạn chế, dù ngân hàng có nhiều vốn để cho vay.
Trong quý 1, số doanh nghiệp gia nhập thị trường thấp hơn số doanh nghiệp giải thể, tạm thời rút lui.
Đối với các doanh nghiệp và các hợp tác xã, và nhất là các hợp tác xã.
Thì để tiếp cận được với nguồn vốn và lúc này thì cũng khó khăn.
Để có thể vay được nhiều trong các cái nguồn hỗ trợ doanh nghiệp hợp tác xã để nâng cao sản xuất.
Tốc độ tăng trưởng tín dụng trong quý 1 chỉ đạt 0,26%, đây là con số cũng khá thấp.
Trong vòng 5 năm qua có thể gọi là thấp nhất. Thì chúng ta hiểu được rằng là cái hấp thụ vốn của các doanh nghiệp.
Cũng như là cái dòng vốn chuyển dịch từ người cho vay đến người sản xuất là đang có cần phải được quan tâm.
Kinh tế Việt Nam đã có sự khởi đầu tích cực sau 3 tháng đầu năm.
Cho thấy xu hướng phục hồi và thể hiện sức chống chịu tốt trước những bất ổn về địa chính trị trong thời gian qua.
tuy vậy mục tiêu tăng trưởng sáu sáu năm trong năm hai nghìn hai mươi bốn vẫn là một nguồn vốn tiến dụng
tuy vậy mục tiêu tăng trưởng sáu sáu năm trong năm hai nghìn hai mươi bốn vẫn là một nguồn vốn tiến dụng
Ý kiến chuyên gia cho rằng, ngoài duy trì ổn định kinh tế vĩ mô, thực hiện linh hoạt các chính sách điều hành.
Cần bám sát các mục tiêu trong nghị quyết 01 và tập trung thực hiện nhiều nhóm giải pháp theo từng lĩnh vực cụ thể.